những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm của chúng tôi ngày hôm nay
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.